Đó là những bác sĩ soi mới học, mới vào nghề hay là làm rất là kém thì nó có thể vào đi nhầm vào trong đường thở.
Và khi đi nhầm vào trong đường thở thì đương nhiên bệnh nhân sẽ có hiện tượng là ngừng thở.
Và thậm chí là những cái nguy cơ tử vong có thể xảy ra.
Tuy nhiên xác suất đó vô cùng thấp, vô cùng thấp, chỉ đối với người mới vào nghề thôi.
Còn lại thì cái nội soi vì nó gây ra khá là nhiều những cái câu chuyện khó chịu này nọ.
Cho nên là thường người bệnh từ chối và do vậy chúng tôi buộc phải chuyển sang là nội soi gây mê.
Và khi nội soi gây mê thì sẽ giảm bớt được những cái câu chuyện khó chịu của người bệnh.
Cảm giác mắc mắc ở họng, buồn nôn trong suốt quá trình nội soi.
Nhưng lúc đó những cái tai biến của việc nội soi dạ dày thì lại xảy ra.
Đó là tai biến của chuyện gây mê.
Do việc sử dụng thuốc mê, người bệnh phải ngủ, ngủ tương đối là sâu.
Cho nên nó có thể đao cái độ bão hòa oxy máu dẫn đến ngừng thở rồi nhịp tim.
Rối loạn về nhịp tim, những cái câu chuyện đấy thì lại trở nên khá là nặng.
Tất nhiên là nếu như mình làm ở những cái cơ sở y tế mà có uy tín, đầy đủ những máy móc.
Đầy đủ những trang thiết bị theo dõi có thể phát hiện được rất sớm.
Thì việc nội soi sẽ ngừng sớm và cấp cứu tiến hành sớm.
Thì những tai biến hoàn toàn có thể khắc phục được.
Ngoài ra thì còn có một cái vấn đề nữa.
Đó là hầu như là do bác sĩ không phát hiện ra.
Ví dụ như là những cái ổ loét diễn biến rất là nặng rồi.
Nó gây ra những cái biến chứng như là xuất huyết tiêu hóa hay là thủng.
Và khi có những cái biến chứng như thế thì thường chúng tôi không có chỉ định nội soi.
Đặc biệt là biến chứng thủng.
Nếu như đã thủng rồi mà làm nội soi chỉ tổ làm cho nó nặng lên thôi.
Tại phải bơm hơi vào rất là nhiều cho nên sẽ xé toang.
Những cái lỗ thủng nó ra.
Cho nên nếu bác sĩ khám lâm sàng không tốt mà để sót những bệnh đấy.
Thì nội soi sẽ làm cho cái chuyện thủng nó sẽ tăng dần lên.
Nhưng còn với các biến chứng khác, thậm chí ngay cả xuất huyết tiêu hóa.
Thì khi làm nội soi tốt thôi ạ.
Chúng tôi hoàn toàn có thể có những cái biện pháp để có thể cầm chảy máu.
Gần như là ngay lập tức ở trên nội soi.
Thậm chí còn nhanh hơn rất là nhiều so với việc sử dụng thuốc.
Cho nên đối với những cái tai biến khác.
Như là những cái chuyện xuất huyết tiêu hóa.
Hay là những cái ung thư gì đó.
Thì càng phải nội soi sớm để chẩn đoán sớm để có thể điều trị.
Nhưng còn biến chứng thủng thì đấy hoàn toàn là lỗi của bác sĩ.
Đã không khám, không phát hiện ra được.
Cho nên với những cái trường hợp mà đau bụng cấp.
Một cách đột ngột, dữ dội.
Thì thường sẽ phải làm khá là nhiều thăm dò khác.
Trước khi cho một cái chỉ.

Còn bảo thực sự là nội soi dạ dày có nguy hiểm gì không thì không.
Và cái việc bắt buộc phải làm nội soi.
Để sàng lọc bệnh lý của dạ dày.
Là gần như là bắt buộc đối với người sau 40 tuổi.
Là bắt buộc.
Còn lại đối với những người mà trong tiền sử gia đình.
Có người bị ung thư dạ dày.
Thì cái chỉ định nội soi sẽ được nới rộng ra rất là nhiều.
Ở bất kể lứa tuổi nào.
Chỉ cần là có những cái triệu chứng về dạ dày.
Là nên chỉ định nội soi sớm.
và lại một câu hỏi ngoài lề nữa thôi

Chắc chắn là ở đây cũng có nhiều người quan tâm là.
Không tính thì những người đã phát hiện ra.
Vì mình bị viêm loét dạ dày.
Mà kể cả những người khi mà họ.
Người bình thường họ đi kiểm tra sức khỏe.
Định kỳ chẳng hạn thế.
Vậy thì Phó Giáo sư Vân Hồng có thể cho biết là.
Khoảng bao lâu thì chúng ta nội soi?